Sắc sau một thời gian dài trầm lắng. Bài viết nhu cầu nhân lực ngành năng lượng tăng cao được đăng tải trên báo Thanh Niên. Sắp tới, liên tiếp các dự án sản xuất pin năng lượng mặt trời và điện mặt trời của các nhà đầu tư nước ngoài sẽ xây dựng ở nhiều địa phương trên cả nước.
Bên cạnh đó, ngành điện than dự báo vẫn tiếp tục tăng trưởng để đáp ứng nhu cầu tiêu thụ điện cho sản xuất và sinh hoạt không ngừng tăng cao ở Việt Nam.
Điển hình là có đến 9 trên 17 dự án đầu tư về điện mặt trời và điện gió triển khai tại Bình Thuận trong năm 2017.
Tại Bình Định cũng khởi động dự án điện mặt trời và điện gió Fujiwara hay trang trại điện gió tại Sóc Trăng được đầu tư 2 tỷ đô la Mỹ.
Với tiềm năng phát triển mạnh mẽ trong những năm tới, thị trường lao động trong ngành điện năng lượng hứa hẹn sẽ khởi sắc.
Nhiều ngày qua, các tài xế và người dân phản ứng BOT ở khu vực miền Tây khiến tất cả đều mệt mỏi.
Không chỉ nhà đầu tư, tài xế doanh nghiệp mà hành khách cũng ngao ngán vì cảnh ùn tắc giao thông do BOT bị phản ứng.
Miền Tây mệt mỏi vì BOT là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Đầu tiên là BOT Cai Lậy, Tiền Giang, rồi đến BOT Sóc Trăng.
Liền theo đó là BOT T1 Ô Môn, Cần Thơ.
Tình trạng các trạm BOT miền Tây bị phản ứng khiến cho các doanh nghiệp và người dân sống tại các địa phương này gặp không ít khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp thì có nguy cơ phải bồi thường hợp đồng cho đối tác nước ngoài do chậm cung cấp hàng hóa.
Nguyên nhân do các BOT từ Bạc Liêu đi thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp bị ùn tắc khiến thời gian không chủ động được.
Còn nhiều người dân chở người nhà đi khám bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh từ Bạc Liêu thì mất nhiều giờ.
Thậm chí là chậm hơn so với trước khi mở rộng quốc lộ cách đây 7 năm.
Nhằm tăng cường quản lý việc trông giữ phương tiện từ tháng 6 năm 2017 đến nay.
Thành phố Hà Nội đã tăng cường kiểm tra xử lý hàng trăm điểm trông giữ phương tiện không phép, sai phép.
Song nếu không gỡ được nút thắt thiếu điểm đỗ, điểm trông giữ phương tiện.
Thì nguy cơ tái phạm sẽ rất cao vì hiện nay cầu vượt cung.
Theo ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Các điểm trông giữ xe không phép, sai phép, thu vượt giá quy định.
Không xé vé cho khách để bỏ tiền túi riêng đã, đang và sẽ còn diễn biến phức tạp.
Khi mà hạ tầng bố trí điểm trông giữ xe luôn trong tình trạng cầu vượt cung.
Để xử lý triệt đề và ngăn ngừa vi phạm, cần sự vào cuộc quyết liệt của tất cả các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là chính quyền các cấp và lực lượng công an từ huyện đến cơ sở.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.